Một khối không khí lạnh mạnh đang di chuyển xuống nước ta với tốc độ di chuyển khoảng 15 đến 20 km một giờ.
Thì khoảng trưa mai không khí lạnh sẽ ảnh hưởng tới khu vực vùng núi phía Bắc.
Và đến chiều mai nó sẽ ảnh hưởng tới khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Từ sau 11 giờ trở đi, khí lạnh tràn xuống mang theo mưa sẽ khiến cho nền nhiệt Bắc Bộ giảm nhanh.
Và đến khoảng 19 giờ tối mai, toàn vùng sẽ giảm xuống dưới 20 độ.
Riêng các tỉnh vùng núi nhiệt độ giảm xuống dưới 18 độ.
Phải đi qua Bắc Bộ, không khí lạnh mới có thể tràn xuống miền Trung.
Đêm nay và ngày mai, Trung Bộ sẽ có một ngày đẹp trời. Đêm trời có nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa và chiều mai mây giảm, trời chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến từ 30 đến 32 độ.
Phải đến tối và đêm mai không khí lạnh mới tràn xuống tới khu vực.
Đới gió đông bắc mạnh khi kết hợp với địa hình sẽ gây ra mưa rào và rông trở lại.
Trước tiên sẽ là các tỉnh Bắc Trung Bộ, sau đó lan dần xuống Trung Trung Bộ.
Với lượng mưa đạt cấp mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có dông.
Nhiễu động gió đông suy yếu, rãnh thấp cũng không còn hoạt động mạnh.
Nên mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ cũng sẽ giảm nhanh.
Với các tỉnh Tây Nguyên, trong đêm nay và chiều tối mai chỉ còn có mưa rông ở một vài nơi.
Ban ngày trời nắng và nhiệt độ giữ ở mức từ 29 đến 31 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, mưa rông cũng thu hẹp lại diện giải rác.
Và tập trung ở khu vực biên giới Tây Nam.
Thời gian mưa xảy ra về chiều và tối, còn trong ngày trời vẫn có nắng.
Và nhiệt độ tiếp tục giữ ở mức cao từ 32 đến 34 độ.
Trên biển từ ngày mai, vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía Bắc Biển Đông.
Cũng như khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa, gió sẽ chuyển hướng đông bắc.
Và mạnh dần lên cấp 5, có lúc cấp 6.
Đến chiều tối và đêm mai ở các khu vực này, gió sẽ mạnh lên cấp 6 đến cấp 7.
giật cấp 8, cấp 9 và sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, gây ra tình trạng biển động.
Vì thế tàu thuyền hoạt động trên các khu vực biển này cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.